Những ngày qua, mưa lớn đã gây ngập lụt nhiều vị trí tại khu vực đường sắt Thanh Hóa như Đồng Giao, Bỉm Sơn, Đò Lèn trên tuyến đường sắt Thống Nhất nên phải dừng nhiều tàu để chờ đường và chuyển tải hành khách.
Tại Quảng Trị thì từ ngày 10 đến ngày 12 tháng 10 đã có 172 khách trả vé đổi vé do tàu bị hủy chuyến và chậm chuyến.
Theo đó, trong ngày 11 tháng 10, hai tàu SE 5 và SE 9 bị hủy chuyến. Ngày 12 tháng 10, tàu SE 1, SE 7 và SE 19 chiều Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh cũng bị hủy chuyến do mưa lũ.
Đến thời điểm hiện tại, mặc dù tuyến đường sắt Bắc Nam đã được thông tàu, nhưng tại ga Đông Hà, nhiều hành khách phải đợi thêm nhiều giờ đồng hồ do tàu bị chậm.
Ban quản lý nhà ga Đông Hà cho biết, đến tối ngày 13 tháng 10, tất cả các tàu đến Quảng Trị sẽ theo đúng lịch trình bình thường.
Phục vụ nhu cầu đi lại của hành khách.
Bên cạnh đó, để chủ động ứng phó với cơn bão số 11 có nguy cơ đổ bộ vào các tỉnh miền Trung.
Ban quản lý nhà ga Đông Hà cũng thông báo đến với khách hàng mua vé để hành khách chú ý theo dõi và chủ động trong việc đi lại.